Đất nước Sri Lanka tươi đẹp có diện tích 65.610 km vuông, nằm ở Ấn Độ Dương.
Cực nam tiểu lục địa Ấn Độ, có đường biển bao bọc dài 1.340 km, không có biên giới đất liền, có núi ở chính giữa phía nam, dân số hơn 21,1 triệu người, trong đó 73,8% là người Sinhale.
Chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1970, quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Sri Lanka đã không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Đến nay, hai nước đã thiết lập hai cơ chế hợp tác song phương, hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại có bước chuyển biến tích cực. Trong đó, tỷ lệ tăng trưởng kim ngạch thương mại hai chiều bình quân giai đoạn 2010-2016 tăng 34% một năm.
Riêng năm 2016, kim ngạch thương mại song phương đạt 325,6 triệu USD.
Về đầu tư, Sri Lanka cũng đã có 15 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực với tổng vốn.
Đầu tư đăng ký trên 83 triệu USD, đứng thứ 48 trên 110 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc hội đàm vào tháng 4 năm 2017 tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam và chính phủ Sri Lanka đã nhấn mạnh tới những tiềm năng to lớn trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai quốc gia.
Đồng thời đặt mục tiêu phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương sớm đạt 1 tỷ đô la Mỹ.

Chúng ta hoàn toàn có thể tăng cường hợp tác và cùng nhau phát triển trong lĩnh vực này. Chúng ta cần phải nỗ lực để có thể giúp ngành du lịch của hai quốc gia phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Theo tôi, việc có một đường bay thẳng từ Việt Nam sang Sri Lanka hay từ Sri Lanka sang Việt Nam trong thời gian tới sẽ là một trong những yếu tố cấp thiết góp phần không nhỏ thúc đẩy cho sự phát triển của ngành du lịch giữa hai bên.
Và như tôi đã nói trước đó, chính phủ Sri Lanka luôn chào đón các nhà đầu tư Việt Nam cũng như các nhà đầu tư quốc tế khác.
Chúng tôi luôn sẵn sàng để hợp tác và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư tới đầu tư, kinh doanh tại Sri Lanka.
Một lần nữa rất cảm ơn Tổng thống đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy với những nỗ lực của chính phủ Sri Lanka và chính phủ Việt Nam, mục tiêu đạt kim ngạch thương mại hai chiều lên con số 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới sẽ là một đích đến không xa.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.